Khi đang đánh bắt hải sản trên biển, một thuyền viên trên tàu cá Nghệ An bị rơi từ trên cabin xuống bong tàu bất tỉnh.
Nhận được thông tin, lực lượng Hải đội 2 Bộ đội Biên phòng Nghệ An đã có mặt kịp thời cấp cứu và vận chuyển nạn nhân vào bờ tiếp tục điều trị.
Trước đó vào lúc 19 h ngày 23 tháng 12, tàu cá mang số hiệu NA 99991 TS cùng 9 thuyền viên do ông Ngô Trí Đông.
Trú tại xã Diễn Ngọc, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An làm chủ, đang khai thác hải sản tại khu vực cách cửa hội về phía bắc khoảng 44 hải lý.
Thuyền viên Đồng Xuân Thủy, 40 tuổi, trú tại xã Sơn Hải, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An, không may bị tai nạn, rơi từ trên cabin gây nguy hiểm đến tính mạng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Nghệ An đã điều động lực lượng hải đội 2 cùng phương tiện ra vị trí tàu cá cứu nạn.
Sau khi làm công tác sơ cứu ban đầu, ngay trong đêm đã vận chuyển thuyền viên bị nạn vào bờ và chuyển lên tuyến trên tiếp tục điều trị.